Sở Giao thông Vận tải Hà Nội lại tiếp tục có kế hoạch lùi vỉa hè, xén giải phân cách tại 15 tuyến phố để tránh tình trạng quá tải phương tiện tại các khu vực ách tắc.
Đây không phải lần đầu tiên thành phố Hà Nội triển khai cách làm này.
Có thể thấy giải pháp tình thế này khiến tình trạng ùn tắc không những không được cải thiện mà còn gây nên nhiều bất cập.
Vào cuối năm 2018, Hà Nội chi hơn 125 tỷ để cải tạo mở rộng một số tuyến đường vành đai 2 và 3.
Song chỉ sau nửa năm, tình trạng ùn tắc không được cải thiện.
Như đoạn từ vành đai 3 trên cao đi xuống Khuất Duy Tiến, Nguyễn Trãi.
Những đoạn xén giải phân cách vô tình tạo thành nút thắt cổ chai, gây xung đột giao thông nghiêm trọng, nhất là vào giờ cao điểm.
Tuyến đường Liễu Giai là một trong 12 tuyến đường được đề xuất xén giải phân cách.
Chúng ta phải làm thế nào để mà giảm đi những cái cách làm như vậy.
Không thì chúng ta là mất hết tất cả những cái nguồn dự trữ về không gian cũng như dự trữ về tài chính.
Trong khi đó những cái vấn đề mà nhức nhối của đô thị.
Như tắc đường rồi thì ô nhiễm ngày càng gia tăng mà chúng ta cạn kiệt nguồn lực không còn.
Nguồn lực nào giải quyết nếu cứ tiếp tục làm việc tùy tiện như này.
Vỉa hè là để cho người đi bộ, mà người đi bộ bây giờ lại đã hẹp rồi còn xén đi nữa.
Thì tôi cho rằng sẽ gây ùn tắc giao thông và cũng nguy hiểm đến an toàn tính mạng của người đi bộ.
Cho nên cái câu khẩu hiệu này giả lại vỉa hè cho chúng tôi.
Cái câu đó thì chúng ta đấy là các cấp chính quyền nên nghiên cứu và có cái chiến lược lâu dài.
Giải phân cách và vỉa hè là một trong những hạng mục hình thành một tuyến đường.
Cấp đường nào sẽ có quy mô giải phân cách vỉa hè tương ứng.
Việc xén hè, thu hẹp giải phân cách cần phải được tính toán kỹ lưỡng.
Thực tế cũng cho thấy sau khi xén hè thu hẹp giải phân cách.
Lòng đường được mở rộng hơn nhưng cũng không đủ để giải quyết tình trạng ùn tắc.